Sở Y tế tp Hcm đã cho phép Bệnh viện quận 2 thành lập đơn vị chạy thận nhân tạo trong khu cách ly tập trung quận 2.
Đây là khu cách ly tập trung đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện kỹ thuật này.
Những bệnh nhân đang chạy thận trong diện cách ly tập trung trên địa bàn tp hcm sẽ được chuyển về đây để tiếp tục điều trị.
Việc triển khai chạy thận nhân tạo tại khu cách ly không chỉ giúp người mắc bệnh thận có thể được điều trị kịp thời.
Mà còn bảo đảm việc kiểm soát nhiễm khuẩn tại các cơ sở y tế chặt chẽ hơn, ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.